5, khu Chiến Thắng, thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội. Ngày 3 tháng 2 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội xác định đây không phải vụ mất tích mà có dấu hiệu của tội phạm hình sự. Ngày 4 tháng 2 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công
Đã khoanh vùng được đối tượng nghi vấn.
Chương Mỹ là một huyện nằm ở cửa ngõ phía tây nam của thủ đô, cách trung tâm thành phố Hà Nội khoảng 20 km.
Đây là địa phương có nhiều làng nghề truyền thống nổi tiếng và có quốc lộ 6A, 21A chạy qua.
Ngoài ra, Chương Mỹ còn tiếp giáp với nhiều quận huyện của Hà Nội và huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Vị trí địa lý thuận lợi giúp địa phương thúc đẩy giao thương, phát triển kinh tế.
Song mặt trái phải đối mặt với nhiều phức tạp về an ninh trật tự, đòi hỏi lực lượng công an luôn phải căng mình trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại hình tội phạm.
Từng khám phá nhiều vụ án, bắt giữ nhiều đối tượng cộng cán, đồng thời phối hợp với các phòng nghiệp vụ của Công an Hà Nội điều tra, bóc gỡ nhiều chuyên án lớn trong những năm gần đây.
Hay không. Trong khi chờ kết quả giám định, thì lực lượng điều tra cùng lúc tiến hành mở rộng khám nghiệm tại ngôi nhà của bà Hải, được xây dựng trong khuôn viên hơn 2.000 m2, là một trong ba cơ sở kinh doanh nhà nghỉ của bà Hải.
Dàn dựng lại hệ thống camera xung quanh nhà bà Hải, xác minh toàn bộ các mối quan hệ của bà Hải từ bạn bè, làm ăn, tình cảm đến quan hệ trong gia đình nội tộc, tìm kiếm, ghi nhận thông tin từ những người gặp, nhìn thấy bà Hải trước thời gian mất tích.
Vì bà Hải là người dư giả về kinh tế, lại sống một mình trước thời điểm mất tích, nên cơ quan điều tra không loại trừ khả năng bà là nạn nhân của một vụ trộm cắp tài sản bất thành, nên đối tượng đã tấn công bà để bịt đầu mối.
Do vậy, các đối tượng tha tù có tiền án liên quan đến trộm cắp, cướp giật tài sản, đối tượng hình sự cộng cán, đối tượng nghiện ma túy đều được rà soát, xác minh dư biến động.
Trước, trong và sau thời điểm bà Hải mất tích.
Trước ngày 6 là cách đấy 15 ngày là tôi có trực tiếp đến nhà bà Hải mà gặp bà Hải mà mở giúp cho bà khóa cửa ngoài hành lang đấy. Thì xong rồi thì là cũng mở xong thì cũng.
Ngồi trò chuyện và một lúc thì xong đi về. Ngoài thông tin từ người hàng xóm.
Sống sát vách nhà bà Hải, thì một vài tiểu thương buôn bán tại chợ dân sinh thuộc khu Chiến Thắng cho biết, cách thời điểm mất tích 1 đến 2 ngày, còn thấy bà Hải đi chợ, mua thức ăn, chuẩn bị đón con trai từ trường học trở về.
Tìm hiểu từ người con trai của nạn nhân, tôi được biết do bị dị tật bẩm sinh nên anh này được mẹ gửi vào học tập toàn thời gian tại một trường dành cho người câm điếc ở nội thành Hà Nội.
Chỉ những dịp lễ Tết mới về thăm gia đình.
Ngày 31 tháng 1 năm 2019, trước thời điểm bà Hải mất tích thì người con trai được xác định đã ở cùng mẹ.
Anh Hiệp thì anh ý thì khi chúng tôi làm việc thì anh ý bị tật bẩm sinh thì anh ý cũng không nói được mà anh chỉ viết được ra bằng chữ thôi, viết ra tờ giấy cho chúng tôi để chúng tôi ghi vào biên bản.
làm việc với các bạn là gì
Quan công an, con trai nạn nhân khai rằng sáng ngày 31 tháng 1 vẫn thấy mẹ mình đi ra vườn, nhưng sau 9 giờ sáng thì không gặp lại mẹ.
Con trai nạn nhân cũng cho biết thêm, khoảng gần 11 giờ cùng ngày, có thấy bố dượng đến nhà hỏi mẹ, nhưng vì sợ bố dượng nên anh này đã lánh mặt.
Anh Hiệp anh lại cung cấp là chị Hải, tức là mẹ anh ấy có nói cho anh ấy là hàng ngày là phải chú ý, phải cảnh giác.
Với cả cái đối tượng Đỗ Ngọc Anh này nhiều lần nó đến nó gây hại đấy.
Chị Hải chị cũng ghi ra sổ thì dặn với cháu Hiệp là như vậy.
Và tại vì chị Hải, giữa chị Hải và cháu Hiệp thì giao tiếp với nhau thì có thể là trong trường hợp ấy thì lại ghi ra sổ, kiểm tra cái sổ mà ghi sổ tay, ghi chép thông tin giữa hai mẹ con với nhau thì tìm ra được rất nhiều các cái nội dung rất quan trọng.
Đúng lúc này, lực lượng kỹ thuật hình sự thông báo kết quả giám định số dấu vết máu thu giữ được.
Ở nhiều vị trí trong khuôn viên nhà bà Hải, có cùng một kiểu gen và trùng khớp với kiểu gen của con trai bà Đặng Thị Hải.
Điều này đồng nghĩa các mẫu máu thu được tại hiện trường là của một người và là máu của bà Đặng Thị Hải.
Theo những tài liệu được thực hiện lưu trữ tại phòng hồ sơ nghiệp vụ Công an tp Hà Nội.
Từ kết quả giám định trên cộng với số tài liệu đã thu thập được trong quá trình giả soát xác minh.
Giúp cơ quan cảnh sát điều tra có căn cứ để thẩm định đã xảy ra án mạng nghiêm trọng.
Nhưng dù động cơ, mục đích gì và thi thể của nạn nhân ở đâu vẫn là một ẩn số.
Nhiều trang hồ sơ thể hiện nội dung cơ quan điều tra đã huy động một lực lượng lớn.
Và chạy đua với thời gian để tìm kiếm thi thể nạn nhân trên diện rộng.

Chúng tôi vào xem có dấu vết chôn cất mộ mới hay không để chúng tôi xem có xác bà Hải đấy không.
Hai là chúng tôi kiểm tra vòng quanh nhà xem là có dấu xác đấy không.
Chúng tôi cũng tập trung huy động lực lượng là để tìm kiếm trên ao, hồ và sông.
Chúng tôi tập trung lực lượng nhiều nhất là trên địa bàn của Xuân Mai.
Thế còn lại các tổ trinh sát là phối hợp huy động nguồn lực của công an các xã khác tiến hành rà soát và xác minh.
Xác minh nguồn tin do nạn nhân cung cấp.
Cơ quan điều tra tiếp tục dựng lên chân dung người chồng thứ hai của bà Hải.
Theo công an xã Liên Hà, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, nơi Đỗ Ngọc Anh đăng ký hộ khẩu thường trú, thì người đàn ông này sinh năm 1964, trong một gia đình cơ bản ở thôn Gia Tác, xã Liên Hà, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Ngọc Anh với người vợ đầu, hai đứa con, gia đình bốn người mưu sinh bằng nghề mộc nên kinh tế cũng khá giả.
Sau khi người vợ qua đời năm.

Năm 2018, Ngọc Anh đăng ký kết hôn với bà Đặng Thị Hải và về sống chung tại nhà vợ ở thị trấn Xuân Mai.
Nhưng chỉ nửa năm sau, Ngọc Anh lại một mình về nhà tại thôn Giao Tác, xã Liên.

Xác minh sâu về Đỗ Ngọc Anh.
Công an huyện Chương Mỹ tìm thấy.
Tài liệu cho thấy, cuối năm 2018, Ngọc Anh có đơn kiện bà Đặng Thị Hải lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

Cho là chị lừa chiếm đoạt tài sản tiền của ấy thì làm đơn rồi gửi lên công an huyện Chương Mỹ để giải quyết.
Thế nhưng mà vì cái việc đấy là của dân sự cho nên là công an.

Các con của bà Hải cũng xác nhận việc trên và cho biết thêm, bố dượng cũng nhiều lần nhắn tin đề nghị họ.

Nhưng nguồn cơn của mọi mâu thuẫn xuất phát từ đâu thì các con của nạn nhân không nắm được.
Còn bà Hải sẽ ủy quyền sang tên cho Ngọc Anh thửa đất 60 m2 của bà Hải ở khu Chiến Thắng, thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Ngày 27 tháng 3, Ngọc Anh đã hoàn tất các thủ tục ủy quyền chiếc xe ô tô cho bà Hải. Về phần bà Hải, vì đất chưa tách sổ đỏ nên chưa đủ điều kiện ủy quyền sử dụng thửa đất cho Ngọc Anh.
Ngày 2 tháng 4 năm 2018, Ngọc Anh và bà Hải ký kết văn bản thỏa thuận, cam kết sống chung với nhau. Nếu người nào phản bội thì phải bồi thường danh dự cho người còn lại, số tiền 1,5 tỷ đồng.
Cùng ngày, hai người làm đăng ký kết hôn tại Ủy ban Nhân dân thị trấn Xuân Mai và về chung sống tại nhà bà Hải ở tổ 5, phố Chiến Thắng, thị trấn Xuân Mai.
Tháng 7 năm 2018, do nghi ngờ Ngọc Anh có quan hệ bất chính với phụ nữ khác, nên bà Hải đã tự ý bán chiếc xe mà không làm thủ tục sang tên thửa đất cho Ngọc Anh.
Tháng 8 năm 2018, Ngọc Anh bỏ về nhà riêng tại thôn Gia Tác, xã Liên Hà, huyện Đông Anh để sinh sống.
Từ ngày 23 tháng 8 đến hết tháng 9 năm 2018, Ngọc Anh nhiều lần đến nhà hoặc gọi điện yêu cầu bà Hải sang tên thửa đất cho mình hoặc trả lại tiền bán chiếc xe ô tô, nhưng bà Hải không đồng ý.
Tháng 10 năm 2018, Ngọc Anh gửi đơn đến công an huyện Chương Mỹ tố cáo bà Hải có hành vi chiếm đoạt chiếc xe ô tô.
Tháng 11 năm 2018, Công an huyện Chương Mỹ ra thông báo trả lời, nội dung đơn tố cáo của Ngọc Anh là tranh chấp dân sự, thuộc thẩm quyền giải quyết của tòa án.
Bực tức việc bà Hải không trả tiền, cũng không sang nhượng đất, nên Ngọc Anh đã nảy sinh ý định đột nhập vào nhà để đánh bà Hải.
Và đòi lại tiền.
Sau đó, đối tượng bật tường đột nhập vào bên trong.
Nấp tại một nhà kho bỏ hoang để rình bà Hải.
8 giờ 30 phút sáng, bà Hải đi ra vườn.
Ngọc Anh bất ngờ khống chế từ phía sau.
Rồi kéo bà Hải vào nhà kho.
Đối tượng dùng một thanh kim loại đánh nhiều nhát vào đầu bà Hải.
Cho đến khi nạn nhân không còn cử động nữa.
Ngọc Anh dùng các vật có sẵn trong nhà kho phủ kín nạn nhân.
Sau đó ngắt cầu giao điện để tránh bị camera phát hiện.
Rồi đi lên nhà chính của nhà bà Hải.
Thì gặp con trai nạn nhân.
Nhìn thấy Ngọc Anh thì con trai của bà Hải chạy ra ngoài.
Ngọc Anh vào nhà nạn nhân lục lấy đồ dùng cá nhân của mình.
Và trùm chìa khóa nhà bà Hải rồi bỏ về nhà mình.
hai mươi hai giờ ba mươi phút sáng
Ngọc Anh điều khiển xe ô tô quay trở lại nhà nạn nhân.
Đưa xác bà Hải lên xe.
Rồi trở tới cầu Đông Chủ.
Nó đã chuẩn bị tất cả các phương tiện.
Về dao, về các cái thùng nhựa để sau này vứt xác.
Trên xe của đối tượng Đỗ Ngọc Anh.
Cái xe này là chuyên chở hàng gỗ.
Cho nên là nó có những cái chăn mà để nó kê đệm lót.
Từ Xuân Mai trên đường về phía đằng.

Trên đường đi thì có dừng lại.
Sau đó thì nó đỗ vào vỉa hè.
Xe và ngồi chặt xác.
Chị tại trên xe phân nhỏ thành nhiều mảnh nhỏ.
Từ phần đầu đến phần chi.
Chân tay đến tất cả các cái trên thân thể.
Để làm sao nó cho đưa được vào cái thùng.
Thùng thùng đựng sơn.
Để xong thì ném xuống cầu Đông Trù.
Khi mà lấy lời khai của bị can.
Kiểm sát viên cùng tham gia với điều tra viên.
Và mời luật sư cụ bảo vệ quyền lợi của bên bị hại.
Cùng tham gia.
Một cái buổi.
Ghi lời khai.
Cùng lúc với việc lấy lời khai đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã nhanh chóng tổ chức khám nghiệm hiện trường.
và tìm kiếm nạn nhân.
Tại khu vực cầu Đông Chủ.
Chúng tôi phải đưa lực lượng.
Kỹ thuật hình sự.
Để tiến hành.
Khám nghiệm hiện trường.
Để thu lượm các dấu vết.
để tìm kiếm
Về sinh học.
Huy động đội thợ lặn.
Đội cứu nạn cứu hộ.
Để tiến hành là mò.
Đối với cả.
Các cái chi tiết.
Thi thể của bà Hà.
Vị trí đối tượng coi như.
Là đối tượng đổ coi nhà.
Xác nạn nhân.
Chúng tôi làm kỹ tất cả.
Coi nhà các cái vị trí.
Ở thành cầu rồi lan can.
Rồi trên mặt cầu.
Kể cả chân cầu.
Thế và tiến hành.
Mò tìm ở dưới.
Theo hồ sơ vụ án.
Hiện được lưu trữ.
Tại phòng hồ sơ nghiệp vụ.
Công an thành phố Hà Nội.
Cũng như Viện Kiểm sát Nhân dân.
Thì quá trình tìm kiếm.
Các dấu vết.
Liên quan đến thi thể.
Của nạn nhân.
Đã được cơ quan tiến hành.
Tổ chức toàn diện.
Trong nhiều ngày.
Bằng nhiều biện pháp.
Nhiều dấu vết.
Cũng như mẫu vật.
Đã được phát hiện.
Rồi tiến hành giám định.
Để chứng thực.
Của đối tượng.
Đỗ Ngọc Anh.
Bộ phận kỹ thuật hình sự.
Có thu dấu vết máu.
Ở trên cái hình cầu nhật tân.
Và cũng như ở cầu Long Biên.
Đấy không phải là dấu vết máu người.
Trong cái quá trình.
Đi thu thập dấu vết ấy.
Thì phải nói là.
Cơ quan điều tra.
Đơn vị kỹ thuật hình sự.
Cũng rất là kỳ công.
Thu cả từng cái mẫu tóc.
Những cái búi tóc.
Ở chân cầu.
Ở ven thành cầu.
Rồi đem đi giám định.
Nhưng cũng không xác định được.
Đó là một phần cơ thể.
Của bà Hải.
Vào cái đêm 31.
Sáng mùng 1.
Thì nó có.
Một cái trận mưa.
Dấu vết máu.
Có thể là nó sẽ rơi rớt lại.
Nhưng sân khấu.
Thì cái lưu lượng xe ô tô.
Chạy đi chạy lại.
Thì nó cũng có thể làm.
Cái dấu vết nó không còn nguyên vẹn nữa.
Chúng tôi cố gắng tìm kiếm.
Cho kỳ được.
Cái dấu vết.
Nhưng mà cũng không được.
Ngày 13 tháng 2.
Cơ quan điều tra.
Tổ chức thực nghiệm điều tra.
Đối với toàn bộ quá trình.
Đỗ Ngọc Anh.
Sát hại bà Đặng Thị Hải.
Tại nhà của nạn nhân.
Được xác định là.
Hiện trường số 1.
Đến quá trình phân xác nạn nhân.
Trên xe ô tô.
Của đối tượng.
Hiện trường số 2.
Và cuối cùng.
Là tiêu hủy xác nạn nhân.
Tại cầu Đông Chủ.
Hiện trường số 3.
Của vụ án.
Phiên bản thực nghiệm điều tra khẳng định.
Diễn biến hành vi.
Thời gian, địa điểm phù hợp.
Với lời khai nhận hành vi phạm tội.
Của Đỗ Ngọc Anh.
Và các tài liệu.
mà cơ quan điều tra đã thu được.
Tiến hành thực nghiệm.
Cùng phối hợp với cơ quan điều tra.
Thực nghiệm theo lời khai của đối tượng.
Về mặt dấu vết.
Tại hiện trường.
Là rất phù hợp.
Tại hiện trường.
Mà đối với nạn nhân.
Bị hạ sát.
Tại nhà nạn nhân.
Tại hiện trường.
Mà đối tượng chia nhỏ thi thể nạn nhân.
Trên chiếc xe ô tô.
Toyota 2.
Là khá là phù hợp.
Còn đối với hiện trường thứ ba.
Thì đối tượng khai nhận.
Là đã phi tang xác nạn nhân.
Tại khu vực cầu Đông Trù.
Huyện Đông Anh.
Qua tìm kiếm rà soát.
Rất nhiều ngày liền.
Nhưng chưa phát hiện được.
Một phần nào thi thể của nạn nhân.
Mặc dù chưa phát hiện được.
Thi thể nạn nhân.
Song với hệ thống.
Các tài liệu chứng cứ.
Đã thu thập.
Được giám định khoa học chặt chẽ.
Thì cơ quan tiến hành tố tụng.
Vẫn có đủ cơ sở khẳng định.
Đỗ Ngọc Anh.
Vì mâu thuẫn kinh tế.
Đã ra tay sát hại.
Bà Đặng Thị Hải.
Vào sáng 31 tháng 1.
Căn cứ mà.
Kết luận.
Chứng cứ về khoa học.
Là các cái dấu vết giám định.
Dấu vết máu.
Dấu vết sinh học.
Và các cái tế bào.
Giết người của Đỗ Ngọc Anh.
Đối với chị Hải.
Thứ nhất là.
Tại cái hiện trường chính.
Là cái chỗ kho.
Đấy là cũng có dấu vết.
Thứ hai là.
Đặc biệt là trên xe.
Mặc dù không tìm được.
Xác của nạn nhân.
Nếu trên xe.
Có tất cả cái dấu vết máu.
Dấu vết sinh học.
Được giám định.
Thì nó lại.
Trùng với cả.
Cái tế bào của con.
Của bị can.
Của các nhân chứng.
Diễn biến toàn bộ.
Cái hành vi phạm tội.
Ở hiện trường.
Đến quá trình.
Của nạn nhân.
Để tẩu tán.
Ngày 21 tháng 1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã kết thúc quá trình điều tra.
Chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án.
Lên Viện Kiểm sát Nhân dân đồng cấp.
Đề nghị truy tố bị can.
Đỗ Ngọc Anh tội giết người.
Quy định tại khoản 1.
Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Ngày 22 tháng 6.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Ra cáo trạng truy tố bị can.
Đỗ Ngọc Anh phạm tội giết người.
Theo các điểm i, n khoản 1.
Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Diễn ra ngày 31 tháng 8 năm 2021.
Bị cáo Đỗ Ngọc Anh.
Bất ngờ thay đổi toàn bộ lời khai trước đó.
Một mực phủ nhận liên quan.
Cái chết của bà Hải.
Bị cáo cho rằng những lời khai trước đó.
Là do bị ép cung.
Còn đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Vẫn giữ nguyên quan điểm.
Truy tố bị cáo Đỗ Ngọc Anh.
Đồng thời đề nghị mức án tử hình.
Đối với bị cáo.
Bị cáo Đỗ Ngọc Anh.
Thay đổi cái lời khai.
Cho rằng là có đến nhà bà Hải.
Có dùng cái đục sắt để đập vào đầu của bà Hải.
Làm bà Hải ngất đi.
Xong đó dùng dây điện trói chân trói tay bà Hải lại.
Để bà Hải nằm ở trong kho.
Đến đêm quay lại.
Thì không nhìn thấy bà Hải đâu nữa.
Và cho rằng bà Hải tỉnh dậy.
Và đi chỗ khác.
Dẫn đến cái việc là bị cáo bị xử lý về.
Tội giết người là không đúng.
Tuy nhiên bằng cái tài liệu điều tra.
Thật sự khách quan và khoa học.
Chúng tôi đã chứng minh rằng cái việc.
Mà bị can khai báo như vậy là.
Không đúng sự thật.
Trong khi luật sư bào chữa cho bị cáo.
Viện dẫn nhiều lý do.
Để đề nghị hội đồng xét xử trả hồ sơ.
Điều tra bổ sung.
Thì luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Của người bị hại.
Lại đề nghị hội đồng xét xử bổ sung tội danh cướp tài sản.
Đối với bị cáo.
Đỗ Ngọc Anh.
Trải qua 2 ngày xét xử.
Trên cơ sở nội dung vụ án.
Các tài liệu đã được thẩm định.
Và kết quả tranh tụng của kiểm sát viên.
Của bị cáo, của luật sư.
Của một số người biết việc.
Tại phiên tòa hội đồng xét xử.
Phản bác đề nghị của luật sư bảo chữa cho bị cáo.
Về đề nghị của luật sư đại diện.
Phía bị hại.
Thì hội đồng xét xử cho rằng.
Không đủ căn cứ.
Kết tội bị cáo có hành vi cướp tài sản.
Là chiếc điện thoại của nạn nhân.
Hội đồng xét xử.
Đồng quan điểm với cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Khi cho rằng.
Hành vi của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Bị cáo đã tước đoạt sinh mạng.
Của bà Hải.
Gây đau thương cho gia đình nạn nhân.
Không những vậy, bị cáo còn có hành vi.
Man rợ khi phân xác nạn nhân.
rồi vứt xuống sông để phi tang.
Vì những lý lẽ đó.
Hội đồng xét xử cho rằng.
cần phải loại bỏ bị cáo của nạn nhân
Cáo khỏi đời sống xã hội.
Mới có tác dụng đấu tranh.
Phòng chống tội phạm.
Ngoài bản án hình sự.
Bị cáo buộc phải bồi thường cho gia đình nạn nhân.
Tổng số tiền hơn 900 triệu đồng.
Cấp dưỡng hàng tháng cho con trai.
Và gia đình nạn nhân.
Số tiền 5,5 triệu đồng.
Cho tới khi họ qua đời.
Hội đồng xét xử tuyên phạt.
Bị cáo một cái hình phạt cao nhất là.
Phù hợp với đề nghị của Viện kiểm sát thành phố Hà Nội.
Phù hợp với cái tính chất.
Cái hậu quả hành vi phạm tội bị cáo đã gây ra.
Sau phiên xét xử sơ thẩm 3 ngày.
Bị cáo Đỗ Ngọc Anh.
Có đơn kháng cáo cho rằng.
Việc kết án bị cáo là không khách quan.
Đại diện hợp pháp cho phía bị hại.
Cũng có đơn kháng cáo.
Đề nghị xem xét tội cướp tài sản.
Đối với bị cáo Ngọc Anh.
Và cho rằng.
Mức bồi thường như quyết định của tòa án sơ thẩm.
Là chưa tương xứng.
Ngày 12 tháng 1 năm 2021.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Theo kháng cáo của bị cáo.
Và đại diện hợp pháp của người bị hại.
Về kháng cáo của đại diện hợp pháp.
Phía bị hại.
Hội đồng xét xử cho rằng.
Phán quyết của tòa án sơ thẩm là đúng quy định pháp luật.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao.
Cho rằng tòa án cấp sơ thẩm.
Kết án bị cáo Đỗ Ngọc Anh tử hình.
Về tội giết người.
Là có căn cứ, đúng pháp luật, không oan.
Không có căn cứ cho rằng.
Quá trình điều tra, bị cáo bị ép cung.
Mặc dù tại phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Bị cáo một lần nữa.
Không nhận tội giết bà Hải.
Nhưng căn cứ vào các tài liệu.
Chứng cứ đã được kiểm tra.
Tranh tụng tại tòa.
Đặc biệt là các bản ghi cung đầu tiên.
Tại cơ quan điều tra.
Trước sự chứng kiến của luật sư.
Và đại diện viện kiểm sát.
Bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi giết người.
Phân xác, tiêu hủy xác bà Hải.
Tại cuối các bản cung.
Bị cáo đều xác nhận đã đọc lại lời khai.
Bị cáo khai.
Không bị ép cung, mớm cung.
Việc khai báo là tự nguyện.
Với những lý do trên.
Hội đồng xét xử đã không chấp nhận kháng cáo của bị cáo.
Tuyên giữ bản án sơ thẩm.
Buộc bị cáo phải chấp hành bản án tử hình.
Việc xét xử của Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
tòa án nhân cấp
Tòa án nhân cấp cao tại Hà Nội.
Y án, giữ nguyên cái hình phạt tử hình.
Đối với bị cáo.
Khẳng định cái quá trình điều tra truy tố xét xử.
Của cơ quan tiến hành tố tụng thành phố Hà Nội.
Là đảm bảo khách quan và chặt chẽ.
Ngoài cái việc nó chặt man rợ như thế ra.
Nó còn tiêu hủy tẩu tán.
Để làm che giấu cái hành vi phạm tội của mình.
Lấy một cái động cơ rất là đê hèn.
Như thế phải trừng trị.
Trở lại thôn Giao Tác.
xã Liên Hà, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Sau ngày phiên tòa phúc thẩm kết thúc.
Hầu hết người dân vẫn không dám tin.
Đỗ Ngọc Anh lại có thể gây ra tội ác man rợ đến vậy?
Trong mắt người dân nơi đây.
Thì Ngọc Anh quanh năm.
Chỉ biết lầm lũi làm việc.
và vun vén cho gia đình.
Tất cả anh em trong ban công an đều bất ngờ.
Vì bản chất ông này là hiền lành, thật thà, chất phác. Ở địa phương thì nhân thân thì chưa có tiền án tiền sự gì cả.